Trung tâm Dịch vụ Việc làm Hà Nội đã tổ chức phiên giao dịch việc làm đầu xuân năm 2019.
Ngay tại phiên giao dịch, gần 140 đơn vị doanh nghiệp đã tham gia tuyển dụng hơn 1.300 lao động.
Từ sáng sớm, hàng trăm người lao động đã có mặt tại Trung tâm Dịch vụ Việc làm Hà Nội.
Để tham gia phiên giao dịch việc làm đầu xuân.
Hơn 1.300 chỉ tiêu tuyển dụng với nhiều ngành nghề như bán hàng, kế toán thu ngân, nhà hàng khách sạn.
Điện, điện tử, lái xe, bếp, bảo vệ đã giúp người lao động có nhiều sự lựa chọn công việc. Tôi làm ở cái công ty cũ thì cũng khá là lâu rồi, cho nên là hôm nay thì qua một cái khoảng thời gian gọi là nghỉ ngơi thì hôm nay mới được trung tâm việc làm giới thiệu đến đây. Thì đến đây để tìm kiếm cơ hội thì mình thấy cũng có rất là nhiều cái cơ hội hay. Trong thời gian này tôi cũng muốn đi kiếm một cái công việc.
Sở thích của tôi là tôi làm nghề lái xe. Thì trước đây tôi cũng lái xe nhưng mà trong cái thời gian vừa rồi thì tôi hết hợp đồng, tôi nghỉ việc, bây giờ tôi đi tìm công việc khác, công việc mới hơn. Ngày hôm nay tôi mong muốn tới đây để tìm kiếm những ứng viên cho vị trí quản lý và nhân viên kinh doanh cho công ty.
Trong khoảng hơn một tiếng đồng hồ tìm kiếm thì chúng tôi đã tìm cho mình được 6 vị trí.
Tuy nhiên thì kết quả để như thế nào thì chúng tôi sẽ cần phải có một buổi làm việc phỏng vấn cụ thể hơn với các bạn đấy.
Hôm nay, ngoài phiên giao dịch việc làm được tổ chức tại trụ sở chính.
Trung tâm Dịch vụ Việc làm Hà Nội còn tổ chức 14 sàn giao dịch việc làm vệ tinh tại các quận huyện trên địa bàn.
Đặc biệt, phiên giao dịch này được kết nối trực tuyến với 4 tỉnh, thành phố trên cả nước, gồm Bắc Ninh, Hải Dương, Cần Thơ và Bình Dương.
Qua cái hoạt động này thì chúng tôi cũng muốn rằng để nâng cao hơn được cái hiệu quả về mặt kết nối giới thiệu việc làm.
Rồi tư vấn giới thiệu việc làm dành cho người lao động, đặc biệt là hỗ trợ cho doanh nghiệp tuyển dụng được cái nguồn lao động như mong muốn.
Để họ phát triển sản xuất kinh doanh, từ đó được phát triển được cái kinh tế xã hội trên địa bàn thành phố.
Dự kiến trong năm 2019, Trung tâm Dịch vụ Việc làm Hà Nội sẽ mở khoảng 10 phiên giao dịch chuyên đề.
Với các ngành nghề phù hợp để hỗ trợ tốt nhất các nhóm ngành nghề và nhóm người lao động.
Đồng thời sẽ tổ chức các phiên giao dịch việc làm lưu động tại các quận huyện.
Đặc biệt là những nơi chưa có sản giao dịch việc làm vệ tinh để tạo điều kiện thu hẹp khoảng cách về không gian địa lý.
Nhằm hỗ trợ được nhiều nhất cho người lao động và doanh nghiệp tuyển dụng.